Theo đó, dự kiến từ ngày 1 tháng 11 tới đây, công ty chợ Bình Điền tái mở trở lại hoạt động với khoảng 30% công suất.
Tương đương khoảng 600 thương nhân ở tất cả các ngành hàng tại các nhà lồng.
Công ty chợ Bình Điền cũng đồng thời triển khai đa dạng dịch vụ phục vụ tại chợ.
Bao gồm dịch vụ bốc xếp, căng tin, cung cấp nước đá, hoạt động sơ chế thủy hải sản.
Khi tái mở cửa hoạt động trở lại, công ty chợ Bình Điền sẽ tiến hành thu tiền dịch vụ quản lý.
Tiền lưu đậu, nhập chợ, tiền thuê mặt bằng theo thực tế phát sinh.
Trong đó ô vựa của mỗi thương nhân sẽ được bố trí hoạt động xen kẽ.
Còn hoạt động bốc xếp sơ chế chỉ được hoạt động ở một khu vực nhất định để hạn chế tiếp xúc.
Và được ghi nhận thông tin trong thẻ ra vào chợ.
Công ty chợ Bình Điền sẽ tạm đóng 50% hệ thống cửa ra vào nhà lồng.
Hiện nay mỗi nhà lồng BDF có 36 cửa ra vào để kiểm soát số lượng người ra vào khi chợ hoạt động.
Đơn vị này cũng sẽ phân luồng giao thông.
Hạn chế tối đa tình trạng tập trung đông người.
Đội ngũ nhân sự phòng bảo vệ, ban điều hành từng nhà lồng sẽ bố trí lực lượng kiểm tra camera.
Trong suốt quá trình chợ hoạt động nhằm kịp thời giám sát và phát hiện trường hợp vi phạm quy định.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Đại diện công ty chợ Bình Điền cho biết sẽ không cho phép tái diễn tình trạng buôn bán lấn chiếm lòng lề đường.
Và nghiêm cấm tất cả các trường hợp thu gom ve chai, bán vé số, bán dạo trong khuôn viên chợ.
Điển hình, hoạt động sơ chế chỉ được thực hiện tại những khu vực quy định và phải đảm bảo khoảng cách hai người.
Tối thiểu 2 mét, cũng như quy định số lao động tối đa hoạt động trong khu sơ chế căn cứ theo diện tích thuê.
Tại những khu sơ chế, công ty chợ Bình Điền thực hiện phương án thu hẹp diện tích hoặc tăng giá thuê phí dịch vụ.
Nhằm khuyến khích đơn vị kinh doanh hạn chế và tiến tới loại bỏ hoạt động sơ chế tại ô vựa.
Bên cạnh đó, tùy theo tình hình kinh doanh của từng nhà lồng, mức độ đáp ứng các tiêu chí của từng thương nhân, người lao động.
Công ty chợ Bình Điền sẽ tiến hành theo lộ trình việc tăng số lượng thương nhân hoạt động tại chợ từ 30% lên đến 100%.
Riêng đối với thương nhân tiểu thương, chỉ được phép hoạt động kinh doanh khi đã đáp ứng đầy đủ tiêu chí phòng chống dịch covid.
Ưu tiên các thương nhân cam kết không có hoạt động sơ chế, không sử dụng tiền mặt trong giao dịch, sản phẩm có đóng gói, bao bì, nhãn hiệu riêng.
Những người vào chợ gồm cả thương nhân, thương lái, người lao động, tài xế, người mua hàng phải đảm bảo tiêu chuẩn như làm thẻ ra vào chợ.
Tiêm chủng đủ hai liều vaccine covid mười chín, tuân thủ quy định 5K, di chuyển theo lưu đồ giao thông tại chợ.
Cũng trong ngày 22 tháng 10, Chủ tịch UBND tp Hcm Phan Văn Mãi cho biết, thành phố định hướng mở dần một số dịch vụ như ăn uống tại chỗ.
Nhất là ưu tiên những vùng xanh. Việc mở lại các dịch vụ này phải theo bộ tiêu chí an toàn của từng lĩnh vực.
Mà thành phố đã quy định.
Trước đó, theo chỉ thị 18 của UBND tp hcm, từ ngày 1 tháng 10, nhiều ngành nghề lĩnh vực được phép hoạt động trở lại.
Trừ quán bar, beer club, pub, spa, massage, dịch vụ làm đẹp, dịch vụ ăn uống tại chỗ, dạp chiếu phim, dạp xiếc, vũ trường, karaoke.
Trò chơi điện tử, chợ tự phát bán hàng rong, vé số dạo. Dịch vụ ăn uống cũng được hoạt động trở lại nhưng chỉ bán hàng mang đi, không phục vụ tại chỗ.
Về phía Sở Công Thương tp hcm đã có công văn báo cáo.
Và kiến nghị UBND tp hcm cho cơ sở dịch vụ ăn uống được bán bằng cả hai hình thức bán mang đi và phục vụ tại chỗ, trừ loại hình kinh doanh rượu bia.
Điều kiện để các cơ sở này được hoạt động là đáp ứng yêu cầu an toàn trong phòng chống dịch COVID-19 của ngành y tế và theo bộ tiêu chí đánh giá hoạt động an toàn chống dịch.
Tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, cửa hàng kinh doanh thực phẩm trên địa bàn thành phố. Các hàng quán chỉ được hoạt động đến 21 giờ với công suất phục vụ tối đa 50.
Mật độ phục vụ không quá hai người mỗi bàn, khoảng cách các bàn ăn tối thiểu là 2 m.
Theo đánh giá của Sở Công Thương tp Hcm, sau 15 ngày nới lỏng giãn cách xã hội trên địa bàn, nhiều cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống đã tổ chức hoạt động trở lại trong điều kiện an toàn, phục vụ nhu cầu của người dân.
Tuy nhiên, tỷ lệ hoạt động còn chưa cao và đáp ứng đầy đủ nhu cầu của người tiêu dùng tp hcm.
Công ty quản lý và kinh doanh chợ Bình Điền, gọi tắt là công ty chợ Bình Điền, đã có công văn số 330.
Gửi đến thương nhân và đối tác hoạt động trong chợ đầu mối nông sản thực phẩm Bình Điền, quận 8, tp hcm, thông báo về việc mở cửa hoạt động trở lại.
Tiếp đó trong chương trình Dân hỏi thành phố trả lời, ông Nguyễn Văn Lâm, Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh đã cho biết có nhiều vấn đề liên quan đến việc hỗ trợ cho người dân khi quay trở lại thành phố.
Vậy ngoài việc thông thoáng mở chợ, mở cửa dần các dịch vụ, thì thành phố Hồ Chí Minh còn áp dụng những biện pháp nào khác để thu hút người lao động quay trở lại làm việc và khôi phục kinh tế? Hãy cùng chúng tôi.
Theo dõi ngay sau đây. Trong buổi livestream Dân hỏi thành phố trả lời, ông Nguyễn Văn Lâm, Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Tại thời điểm khảo sát, nếu người dân có mặt ở địa phương thì sẽ được hỗ trợ đợt 3. Khi khảo sát người dân không có mặt, giờ quay lại thì không đủ điều kiện hỗ trợ.
Tại thời điểm khảo sát đăng ký, người dân không có mặt tại tp hcm thì khi quay lại sẽ không được nhận hỗ trợ đợt 3 với mức 1 triệu đồng một người.
lý giải về dân không có mặt tại tp hcm
Về vấn đề trên, ông Lâm cho biết, trong năm nhóm đối tượng hỗ trợ đợt 3 đều có các quy định cụ thể nên không thể làm sai quy định.
Theo công văn 3181 của UBND tp Hcm để thực hiện nghị quyết số 97 của Hội đồng Nhân dân về gói hỗ trợ đợt 3, trong thời gian đi khảo sát.
Người dân thuộc đối tượng được hưởng có mặt tại địa phương thì mới được nhận.
Người dân ở tp hcm đang thực sự khó khăn sẽ được nhận hỗ trợ. Người dân chưa nhận được hỗ trợ có thể báo với Ủy ban nhân dân phường để giải quyết.
Nếu phường không giải quyết thì báo lên Ủy ban nhân dân quận. Các địa phương nếu làm sót đối tượng hỗ trợ thì phải bổ sung để hỗ trợ người dân, ông Lâm nhấn mạnh.
Ông Lâm cũng cho biết, UBND tp hcm đã chấp thuận kéo dài thời gian chi hỗ trợ đợt 3 đến ngày 31 tháng 10.
Riêng ba địa phương là quận 12, quận Bình Chánh và quận Bình Tân, dân số đông, nhiều địa bàn vẫn đang phong tỏa, thì việc chi trả hỗ trợ sẽ kéo dài đến ngày 7 tháng 11.
Thông tin thêm về vấn đề trên, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm.
Lê Minh Tấn cho biết sẽ không hạn chế thời gian ngày 31 tháng 10 hay mùng 7 tháng 11 đối với những người được hỗ trợ thuộc nhóm 1.
Thành viên hộ nghèo, hộ cận nghèo, người thuộc diện hưởng chế độ trợ cấp bảo trợ xã hội hàng tháng đang gặp khó khăn.
Và những người đang cách ly tập trung, đang điều trị bệnh trong nhóm 2, 3, 4 và 5.
Cùng với đó, những người đã được lập danh sách và được thẩm định danh sách, nhưng trong thời gian chờ hỗ trợ mà vì lý do nào đó vắng mặt ở tp hcm như về quê.
Thì sẽ được các địa phương tổng hợp danh sách.
Gửi tp hcm xem xét về việc hỗ trợ sau ngày 31 tháng 10 hoặc mùng 7 tháng 11.
Đến nay, tp hcm đã hỗ trợ đợt 3 cho 5,3 triệu người dân theo gói hỗ trợ đợt 3, đạt khoảng 80.
Hiện còn khoảng 1,5 triệu người dân có hoàn cảnh khó khăn đã có trong danh sách nhưng chưa nhận được hỗ trợ đợt ba.
Ông Tấn cũng cho biết, tp hcm sẽ lập ba đoàn kiểm tra chi hỗ trợ cho người dân từ ngày 1 đến 15 tháng 11.
Đoàn 1 do Phó Chủ tịch UBND tp Hcm Võ Văn Hoan phụ trách.
Đoàn 2 do Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm Lê Minh Tấn.
Và đoàn 3 do Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh Xã hội tp Hcm Nguyễn Văn Lâm.
Các đoàn sẽ mời báo chí cùng tham dự các buổi kiểm tra để thông tin rộng rãi đến người dân.
Hiện nay có 5 nhóm được hỗ trợ đợt 3 tại tp hcm.
Nhóm 1, thành viên trong hộ nghèo, hộ cận nghèo, người thuộc diện hưởng chế độ trợ cấp bảo trợ xã hội hàng tháng đang gặp khó khăn.
Hai người lao động có hoàn cảnh thật sự khó khăn, bị mất việc làm, không có thu nhập trong thời gian giãn cách xã hội đang thực tế có mặt trên địa bàn.
Xã, phường, thị trấn bao gồm những người đang cách ly tập trung hay đang bị bệnh.
Và thứ ba là người phụ thuộc của nhóm 2.
Cụ thể là cha mẹ vợ hoặc là chồng và các con ở nhà nội trợ hoặc là không có khả năng làm việc.
Sống phụ thuộc trong cùng một hộ đang có mặt trên địa bàn xã phường thị trấn.
Bao gồm người đang cách ly tập trung hay đang bị bệnh.
Thứ tư, cha mẹ, vợ chồng, con của những người đang hưởng lương hưu.
Người đang hưởng trợ cấp mất sức lao động, đang tham gia bảo hiểm xã hội.
và được doanh nghiệp trả lương tháng 8 năm 2021 mà có hoàn cảnh khó khăn.
Ở nhà làm nội trợ hoặc không có khả năng làm việc, sống phụ thuộc.
Bao gồm người đang cách ly tập trung, đang điều trị bệnh, sống cùng một hộ và đang có mặt ở tp hcm.
Và thứ năm là những người lưu trú tạm thời trong các khu nhà trọ, khu lưu trú, khu lao động nghèo.
Xóm nghèo có hoàn cảnh thật sự khó khăn.
Trong thời gian tp hcm thực hiện giãn cách xã hội và đang có mặt trên địa bàn xã, phường, thị trấn.
Vâng, thưa quý vị, có thể thấy thành phố Hồ Chí Minh và những người đứng đầu thành phố đã và đang sử dụng.
Rất nhiều biện pháp và hướng giải quyết hợp tình hợp lý để xây dựng và khôi phục lại nền kinh tế.
Và những thông tin mới nhất có liên quan đến tình hình dịch bệnh và bài toán giải quyết nỗi lo.
Của những người lao động sẽ được kênh Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.